Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước. Rất nhiều khán giả gửi câu hỏi về cho chúng tôi với nội dung như sau. Để tránh lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng thì những người trở về.
Thứ nhất, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau sát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định. Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp, thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K. Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương. Những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19, thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín hoặc khỏi bệnh covid mười chín tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Theo hướng dẫn tại công điện số 24 của Ủy ban dân thành phố Hà Nội.
Thì việc có thực hiện các biện pháp cách ly y tế đối với những người trở về từ Hà Nội.
Từ những địa phương có dịch hay không sẽ tùy thuộc vào tình trạng được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
hoặc đã được điều trị khỏi bệnh COVID-19 của những người đó.
Cụ thể, đối với những người đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tính từ thời điểm trở về Hà Nội thì chỉ cần tự theo dõi tình trạng sức khỏe tại nhà.
và thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Còn đối với những người chưa tiêm đủ liều hoặc chưa được tiêm vaccine khi trở về Hà Nội từ vùng dịch.
Sẽ phải thực hiện các biện pháp cách ly y tế và phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Và nếu ai có ý định muốn quay trở lại Hà Nội.
Hãy thực hiện nghiêm túc những hướng dẫn như chúng tôi đã nêu bên trên các bạn nhé.
Ngay lúc này thì việc cách ly F0, F1 tại nhà hay tập trung vẫn đang gây hoang mang cho người dân thủ đô.
Nhiều người vẫn còn thắc mắc rằng trong khi KF không nhẹ không có triệu chứng đã được ở nhà.
Nếu đủ điều kiện thì việc cách ly F1 hiện mỗi nơi.
Áp dụng một kiểu, thậm chí F2 vẫn nhận quyết định cách ly tại nhà 14 ngày.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
F1 nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
F1 đủ điều kiện ở đây là họ có nhà vệ sinh riêng.
Nếu gia đình có một nhà vệ sinh, nhiều phòng thì F1 vẫn có thể ở nhà.
Và nhà vệ sinh chỉ để F1 sử dụng.
F1 ở riêng một phòng, các thành viên còn lại ở phòng khác và dùng nhờ vệ sinh nhà hàng xóm.
Như vậy, F1 vẫn được cách ly tại nhà.
Mà không phải đi cách ly tập trung.
Nhóm F2 thì hiện nay quận không để ý nữa rồi.
Các văn bản cũng không đề cập đến.
Thậm chí F1 giờ cũng không để ý nữa rồi mà cần quan tâm F.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho hay.
Dù cùng Hà Nội nhưng trái với Nam Từ Liêm.
Quận Hoàng Mai lại đang thực hiện biện pháp cách ly khác hẳn.
Chị TH Hoàng Mai trở thành F1 bất đắc dĩ khi F0 là đồng nghiệp đi chung xe tuyến công ty.
Sau khi biết đồng nghiệp dương tính, chị Hát khai báo với y tế phường.
Lịch sử tiếp xúc, điều kiện sống của.
Sau đó chị nhận được quyết định đi cách ly tập trung.
Điều người phụ nữ này băn khoăn là.
Cùng là F1, cùng đi chung xe giống như chị.
Nhưng mỗi địa bàn lại áp dụng một cách khác nhau.
Theo đó thì tại các quận như Đống Đa, Nam Từ Liêm, Ba Đình, Sóc Sơn.
Các quyết định cho F1 thực hiện cách ly tính từ thời điểm tiếp xúc với f.
Đi chung xe công ty.
Trong khi đó, quyết định cách ly của chị Hát lại chỉ ghi ngày.
Bắt đầu thực hiện chung với ngày ra quyết định cách ly.
Sau 3 ngày đi chung xe mà không có ngày kết thúc cách ly.
Ông Hoàng Việt, Phó Chủ tịch Ubnd phường Lĩnh Nam cho biết.
Thời gian tính thực hiện cách ly do y tế tham mưu căn cứ vào lời khai lịch sử tiếp xúc.
Với các f của F1, từ đó đưa ra thời gian thực hiện cách ly.
Vị phó chủ tịch phường cũng mong nhận được sự thông cảm.
Bởi địa bàn phường hiện có 129 F, kéo theo đó là F1, F2 rất nhiều.
Do đó dẫn đến tình trạng có thể trong công tác tổ chức thực hiện sẽ chậm.
Không thể nhanh.
Chung quan điểm này thì trưởng phòng y tế quận Hoàng Mai.
Nguyễn Xuân Trung cho biết số ca f tại quận tăng vù vù.
Về cơ bản thì những gia đình đủ điều kiện thì sẽ cho cách ly tại nhà.
Nhưng chính quyền phải giữ vì người dân nhiều khi thực hiện không triệt để.
Với các F2, ông Trung cho biết nếu nhà có F1 thì những người tiếp xúc với F1 là F2.
thì sẽ làm công tác tuyên truyền ra quyết định cách ly F1 tại nhà.
Thì vận động F2 cùng tuân thủ, vì chuyển từ F1 lên F0, F2 lên F1 rất đơn giản.
Còn ra quyết định với F2 thực hiện cách ly tại nhà trong tình huống.
Khi F1 có xét nghiệm âm tính thì F2 theo dõi.
Theo quyết định 36, 38 của Bộ Y tế, nếu trong trường hợp tổ chức F2 cách ly tại nhà.
Thì thực hiện trong khi chờ kết quả của F1 thôi.
Khi F1 âm tính thì quyết định F2 cách ly tại nhà cũng hết hiệu lực.
Và y tế phường sẽ thông báo với F2.
Nhưng quả thực bây giờ lực lượng quá mỏng, những lúc này các bạn quá tải nên không thông báo kịp.
Ông Trung phân trần.
sáng ngày mười tháng mười hai
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thường Tín, Hà Nội Nguyễn Như Ý cho biết.
Một học sinh lớp 9 của trường trung học cơ sở Minh Cường.
Vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội công bố dương tính COVID-19.
Đó là em DAT sinh năm 2007, ngụ xã Thắng Lợi, huyện Thường Tín.
Ông Ý cho biết từ ngày 7 tháng 12, sau khi học sinh trên có triệu chứng nghi nhiễm covid mười chín.
Huyện đã yêu cầu trường trung học cơ sở Minh Cường tạm dừng cho học sinh tới trường.
Sau khi xác nhận học sinh có kết quả dương tính.
Covid 19, lực lượng chức năng đã tiến hành phun khử khuẩn.
Tạm dừng việc học toàn bộ lớp 9 với hơn 100 học sinh trường trung học cơ sở Minh Cường.
Đến nay, toàn bộ mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính, ông Ý nói.
Trước câu hỏi khi tất cả các mẫu đã âm tính, liệu ngành giáo dục có tiếp tục cho học sinh?
Của trường trung học cơ sở Minh Cường đi học tại trường. Ông Ý bỏ ngỏ khả năng trên.
Hiện nay, chúng tôi vẫn tiếp tục cho học sinh trường này học online.
Để tiếp tục theo dõi diễn biến dịch bệnh, ông Ý cho biết thêm.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11, sau thời gian dài phải học online để phòng dịch COVID-19.
Toàn bộ học sinh khối lớp 9 của 17 huyện, thị xã ngoại thành Hà Nội.
Đã được quay trở lại trường để tiếp tục học trực tiếp.
Bệnh viện Thanh Nhàn là tuyến cuối trong điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội.
Những ngày này, bệnh viện đang quá tải do số lượng bệnh nhân nhập viện quá đông.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên chống dịch bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Hiện tại, khu vực điều trị bệnh nhân COVID-19 của Bệnh viện Thanh Nhàn đang bị quá tải.
Theo sự phân công của Sở Y tế, tầng 2 trong phân tầng điều trị 3 tầng của Bộ Y tế.
Bệnh viện có 100 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín nhưng đang tiếp nhận 120 bệnh nhân.
Như vậy, bệnh viện đang hoạt động với 150% công suất so với chỉ tiêu của Sở Y tế Hà Nội giao.
Hiện tại bệnh viện Thanh Nhàn có gần 20 bệnh nhân chuyển nặng.
Khu vực tầng 3 có 40 bệnh nhân tự thở oxy cho đến can thiệp bằng thở máy.
Những bệnh nhân chuyển nặng phần lớn là người cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Và những người chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine covid mười chín.
Ngoài việc tiếp nhận những bệnh nhân nặng từ các cơ sở thu dung tuyến dưới chuyển lên.
Hoặc người bệnh phát hiện qua khám sàng lọc.
Thì thời gian gần đây, Bệnh viện Thanh Nhàn còn tiếp nhận một lượng lớn người dân.
Tự test nhanh covid mười chín tại nhà, phát hiện dương tính nhưng không khai báo cho y tế địa phương.
Mà di chuyển thẳng đến bệnh viện.
Bác sĩ Hường cho biết thêm, việc bệnh nhân tự di chuyển đến bệnh viện.
Sau khi test nhanh phát hiện dương tính tại nhà không chỉ gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong quá trình bệnh nhân di chuyển mà còn gây tình trạng quá tải cho bệnh viện.
Có những ngày bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân tự làm test nhanh.
Phát hiện dương tính đến bệnh viện Thanh Nhàn khám, buộc bệnh viện phải tiếp nhận.
Khu vực khám sàng lọc của bệnh viện mặc dù có sự phân luồng.
Nhưng bệnh nhân đến khám đông, ảnh hưởng đến công tác phân luồng bệnh nhân.
Cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR lâu.
Trong khi đó chỗ ngồi chờ có hạn, do vậy gây nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly.
Những bệnh nhân test nhanh dương tính, 99% là kết quả PCR dương tính.
Có một số bệnh nhân khi đến thăm khám tại bệnh viện, qua test nhanh phát hiện dương tính.
Triệu chứng nhẹ sẽ chuyển về các cơ sở thu dung tuyến dưới.
Tuy nhiên, nhiều bệnh nhân chỉ muốn được điều trị tại cơ sở y tế.
Do vậy gây quá tải cho bệnh viện.
Nếu để số giường cho bệnh nhân tầng 1 triệu chứng nhẹ.
Sẽ phải giảm số giường cho bệnh nhân tầng ba, bệnh nhân nặng nguy kịch.
Do vậy sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng tầng ba.
Do vậy, khi test nhanh dương tính tại nhà, người dân cần bình tĩnh, tự cách ly trong phòng.
Sau đó gọi điện thoại thông báo với y tế phường để y tế phường báo với CDC Hà Nội lấy mẫu.
Trong thời gian chờ đợi lấy mẫu xét nghiệm, người dân cần theo dõi sức khỏe của mình.
Đo nhiệt độ, theo dõi các dấu hiệu, thông báo ngay với y tế của phường.
Khi có các triệu chứng chuyển nặng để được can thiệp y tế kịp thời.
Nếu không triệu chứng bất thường, mọi người cần bình tĩnh chờ đợi kết quả PCR.
Đồng thời y tế phường sẽ phân tầng, chuyển đến nơi thu dung điều trị thích hợp.
Để tránh sự quá tải với các cơ sở y tế.
Theo bác sĩ Hường, với những bệnh nhân điều trị ở tầng 2.
Công việc của bác sĩ và điều dưỡng đơn giản hơn rất nhiều.
Nhưng với bệnh nhân ở tầng 3 thì cần có nhân sự rất lớn.
Bởi chăm sóc một bệnh nhân thở máy phải đòi hỏi có cả kíp.
Phải được đào tạo hồi sức.
Để đảm bảo đủ nhân lực điều trị bệnh nhân covid trước tình trạng dịch bệnh.
Vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn, các bác sĩ phải tăng cường thời gian làm việc.
Cũng như công năng làm việc.
Tất cả các bác sĩ ở các chuyên ngành phải đào tạo lại.
Cập nhật thêm các kiến thức về dịch bệnh COVID-19.
Các bác sĩ sẽ thực hiện nhiệm vụ kép.
Luân phiên điều trị bệnh nhân thông thường và bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian này lên khu vực dịch.
Hết thời gian cách ly sẽ trở về khám chữa bệnh thông thường.
Theo bác sĩ Hường, các nhân viên y tế phường không tiếp xúc nhiều với bệnh nhân.
Nên rất khó phân định chuyển tầng cho người bệnh.
Do vậy, mong muốn thời gian tới.
Ngành y tế sẽ tập huấn thêm cho các nạn nhân y tế phường.
Để họ có thêm kiến thức chuyên môn.
Khi phát hiện bệnh nhân, họ sẽ có hướng xử lý đúng.
Tránh trường hợp phân tầng bệnh nhân không đúng, gây quá tải cho tuyến trên.
Đồng thời cũng tạo nên sự tin tưởng của người dân.
Họ sẽ yên tâm theo dõi tại nhà.
Tránh tình trạng tự ý di chuyển gây ra nhiều khó khăn và nguy cơ lây lan cao hơn.